Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Công an phường Long Hương.
Thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt được đối tượng trốn truy nã Nguyễn Hoàng Vũ.
tên gọi khác là Nguyễn Văn Bảo, trú tại thành phố Bà Rịa sau 38 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ vụ án, Vũ đã cùng với ba đối tượng khác đột nhập vào nhà một người dân.
Tại xã Long Thành Bắc, huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Khống chế các thành viên trong gia đình để lấy tài sản.
Hậu quả, bà Lê Thị Ba, chủ nhà, tử vong.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh đã tiến hành khởi tố và ra lệnh truy nã.
Đối với bốn đối tượng về các tội danh giết người và cướp tài sản.
Năm 1997, hai trong số bốn đối tượng đã bị bắt giữ và kết án.
Hai đối tượng còn lại trong đó có Vũ vẫn đang lẩn trốn.
Và sau 38 năm trốn truy nã thì Nguyễn Hoàng Vũ đã bất ngờ bị công an tỉnh Tây Ninh.
Điều tra, phát hiện và bắt giữ.